Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Thủ tướng Nhật Bản Suga Yoshihide đã có buổi hội đàm.
Hai bên đã cam kết sẽ tiếp tục phát triển mối quan hệ song phương tốt đẹp.
Đóng góp cho hòa bình thịnh vượng chung của khu vực.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chúc mừng ông Suga Yoshihide giữ cương vị Thủ tướng Nhật Bản.
Và hoan nghênh Thủ tướng Suga Yoshihide đã chọn Việt Nam là nước đầu tiên đến thăm.
Thể hiện mối quan hệ tốt đẹp truyền thống Việt Nam Nhật Bản.
Hai bên nhất trí tăng cường tin cậy chính trị thông qua duy trì thường xuyên các chuyến thăm.
Tiếp xúc, các cơ chế đối thoại các cấp, đặc biệt là cấp cao, tăng cường hợp tác thực chất.
Đi vào chiều sâu, hiệu quả trên tất cả các lĩnh vực.
Bao gồm cả quốc phòng, an ninh, phòng chống COVID-19, đặc biệt là về kinh tế.
Thủ tướng đánh giá cao cam kết mạnh mẽ của ngài Thủ tướng Suga về tăng cường hợp tác.
Trong khuôn khổ ASEAN Mekong, Liên Hợp Quốc về sự phối hợp hỗ trợ hiệu quả.
Để Việt Nam tổ chức thành công các hội nghị cấp cao ASEAN tháng 11 năm 2020.
Thực thi hiệu quả các cơ chế liên kết kinh tế như CPTPP và trong tương lai là RCEP.
Bày tỏ cảm ơn Thủ tướng Suga đã mời Thủ tướng dự hội nghị cấp cao Mekong Nhật Bản năm 2000.
Hai bên tái khẳng định tầm quan trọng bảo đảm hòa bình, an ninh, an toàn, tự do hàng hải.
và hàng không tại Biển Đông, thúc đẩy giải quyết tranh chấp bằng biện pháp hòa bình.
Không sử dụng vũ lực hoặc đe dọa sử dụng vũ lực.
Túc tuân thủ luật pháp quốc tế, nhất là Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982.
Về phần mình, Thủ tướng Nhật Bản Suga Yoshihide bày tỏ vui mừng được đến thăm Việt Nam.
Là nước công du đầu tiên sau khi nhậm chức.
Thủ tướng Suga cho biết Nhật Bản quyết định cung cấp vật tư hỗ trợ khẩn cấp cho Việt Nam.
Nhằm giảm thiểu thiệt hại do mưa lớn gây ra ở miền Trung Việt Nam.
Nhật Bản là đất nước có nhiều kinh nghiệm về phòng chống thiên tai.
Nên sẽ tiếp tục chia sẻ kiến thức và kinh nghiệm về phòng chống thiên tai tới Việt Nam.
Hai nước sẽ phối hợp để có thể bước trên con đường phục hồi từ dịch bệnh COVID-19.
Nhật Bản sẽ hỗ trợ người Việt Nam sinh sống tại Nhật Bản đang gặp khó khăn do đại dịch.
Gồm thực tập sinh, lưu học sinh và những người gặp khó khăn chưa thể về nước.
Thủ tướng Suga cam kết sẽ nắm chặt tay với Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Tiếp tục triển khai mối quan hệ hai nước, đóng góp cho hòa bình, thịnh vượng ở khu vực.
Ngay sau hội đàm, hai thủ tướng đã có buổi họp báo công bố về kết quả hội đàm.
Và cùng chứng kiến lễ ký kết các văn kiện hợp tác giữa hai bên.